Nam bệnh nhân 59 tuổi có tiền sử uống rượu, hút thuốc lào nhiều năm, đến Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương khám do triệu chứng nuốt nghẹn và sút cân nhiều.
Khoảng 5 tháng qua, bệnh nhân có dấu hiệu nuốt nghẹn, ban đầu chỉ hơi vướng, vẫn có thể ăn uống bình thường.
Tuy nhiên, bệnh nhân dần không ăn được cơm, chỉ ăn cháo, xuất hiện hạch cổ, mệt mỏi, đại tiện phân nát không thành khuôn.
Bệnh nhân tự mua thuốc điều trị trào ngược dạ dày và kháng sinh điều trị đau răng nhưng tình trạng không cải thiện.
Qua thăm khám và siêu âm, nội soi tiêu hóa, kết quả nội soi thực quản dạ dày của bệnh nhân cho thấy tổn thương sùi loét chiếm gần hết chu vi lòng thực quản.
Các bác sĩ tiến hành sinh thiết, làm giải phẫu bệnh cho kết quả ung thư thực quản.
Hiện các bác sĩ khoa ung biếu, chăm sóc giảm nhẹ và các chuyên gia bệnh viện K đã hội chẩn để đưa ra phương án điều trị hiệu quả nhất cho người bệnh.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Tần A Pao, Phó trưởng khoa ung bướu Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương cho biết.